Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, tình trạng xây dựng không phép, trái phép vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân là do công tác quản lý đất đai, xây dựng ở một số quận huyện còn buông lỏng.
Thiếu quyết liệt trong xử lý ngăn chặn những vi phạm mới phát sinh.
Khu đất này đang thuộc diện tranh chấp giữa một cá nhân và một đơn vị tại ấp Đông, phường Bình Trưng Đông, quận 2.
Dù là đất đang tranh chấp, nhưng một bên vẫn tự ý ngang nhiên xây dựng tường rào kiên cố và các hạng mục bên trong.
Sau đó, bên có quyền lợi liên quan đã khiếu kiện đến chính quyền địa phương để ngăn chặn.
Biên bản yêu cầu các bên giữ nguyên hiện trạng đã có, nhưng lạ lùng là hành vi xây dựng trái phép vẫn ngang nhiên tiếp diễn.
Mỗi một lần xảy ra tranh chấp thì tôi gửi rất nhiều đơn, không phải là chính quyền địa phương phường Bình Dương Đông.
Mà cả Ủy ban nhân dân quận 2.
Khi đơn tôi gửi đến thì có đóng dấu ký nhận, nhưng phản hồi thì hoàn toàn không có.
Sau nhiều lần liên hệ, đại diện Ủy ban nhân dân phường Bình Trưng Đông cho biết.
địa phương biết đồng ý
Đồng ý cho việc xây dựng tường rào vì lý do bảo vệ khu vực thờ tự tôn giáo.
Và hạng mục nào xây mới sẽ bị xử lý kiên quyết.
Tuy nhiên, qua thực tế, lời lý giải của Ủy ban Nhân dân phường là chưa thỏa đáng.
Không riêng khu đất trên, trước đó hộ ông Huỳnh Bá Dũng nhiều lần có đơn tố cáo bà Ngô Thị Khoa.
Về hành vi xây dựng không phép trên đất đang tranh chấp ngụ tại số 36 Bình Trưng.
Cũng thuộc phường Bình Trưng Đông và cho đến nay vẫn không có gì thay đổi.
Tuy nhiên, nếu không sớm chấn chỉnh, dễ dẫn đến phát sinh những vụ việc khiếu kiện vượt cấp kéo dài.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự xã hội.